Với gần 36 tỷ đô la Mỹ vốn FDI đổ vào Việt Nam trong năm 2017 và hơn 20 tỷ đô la Mỹ FDI trong 6 tháng đầu năm nay.
Mức cao nhất trong vòng 10 năm trở lại đây, Việt Nam đang là điểm đến hấp dẫn của dòng vốn FDI nhờ chính sách thuế ưu đãi và nhân công giá rẻ.
Tuy nhiên, thách thức mà Việt Nam đang phải đối mặt là rất đặc thù khi mà dòng vốn FDI đạt mức cao kỷ lục.
Song hiệu ứng lan tỏa và các giá trị gia tăng mà dòng vốn này mang lại còn khá hạn chế.
Với kinh nghiệm 20 năm đầu tư tại Việt Nam, đại diện doanh nghiệp này đánh giá cao nỗ lực của chính phủ trong việc hỗ trợ các doanh nghiệp FDI.
Đồng thời bày tỏ hy vọng sẽ chứng kiến thêm nhiều chính sách ưu đãi hơn nữa.
Các chính sách về thuế và xuất nhập khẩu của Việt Nam đã có nhiều sự thay đổi và ưu đãi với chúng tôi.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều thách thức tới từ môi trường kinh doanh, các chi phí không chính thức.
chúng tôi hy vọng chính phủ sẽ có nhiều thay đổi
Có nhiều chính sách ổn định hơn nữa, khiến cho các nhà đầu tư an tâm hơn khi đầu tư tại Việt Nam.
Sáu tháng đầu năm nay, vốn đầu tư FDI mới liên tục đổ vào Việt Nam và đạt mức cao nhất trong khoảng 10 năm trở lại đây.
Tuy nhiên, theo đánh giá của các tổ chức quốc tế, dòng vốn này tăng lên vẫn chỉ chủ yếu do những lợi thế của Việt Nam từ lâu nay như ưu đãi về thuế, nhân công rẻ.
Theo đánh giá của các tổ chức quốc tế, những yếu tố được gọi là ưu thế này của Việt Nam không còn là lợi thế cạnh tranh bền vững.
Khi mà dòng vốn đầu tư trên thế giới đang có những thay đổi nhanh chóng.
Để có thể thu hút được dòng vốn FDI giá trị cao, Việt Nam không chỉ cần có môi trường kinh doanh thuận lợi cho doanh nghiệp.
Mà cần phải có một đội ngũ lao động tay nghề cao.
Bởi thách thức lớn nhất của Việt Nam hiện nay chính là việc chuyển dịch từ lao động tay nghề thấp sang lao động tay nghề cao.
Không chỉ có vậy, số liệu từ Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy có tới hơn 80% doanh nghiệp vốn đầu tư nước ngoài sử dụng công nghệ trung bình của thế giới.
Ở mức thấp và lạc hậu.
Chỉ có từ 5 đến 6% sử dụng công nghệ cao.
Thêm vào đó, sự lan tỏa và quá trình chuyển giao công nghệ thấp của các doanh nghiệp FDI tới các doanh nghiệp trong nước cũng rất thấp.
Không có tính tự nguyện, dù cho đã có nhiều văn bản pháp lý quy định về chuyển giao công nghệ.
Cái chuyển giao công nghệ trong các cái dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài thì chúng ta phải hiểu là gì?
Là đây là cái chuyển giao ngang, tức là chuyển giao các cái công nghệ đã được thương mại hóa giữa các doanh nghiệp với nhau.
Thì thực chất chỉ là cái chuyển giao quyền sử dụng công nghệ.
Cho nên những cái mong muốn của nhà nước Việt Nam thực sự là cũng chưa đạt được.
Với những vấn đề như vậy, đã đến lúc Việt Nam cần cải tổ lại chiến lược thu hút đầu tư FDI để nắm bắt cơ hội của cách mạng công nghiệp.
Chiến lược này bắt đầu từ việc xây dựng môi trường kinh doanh phù hợp với nhu cầu của doanh nghiệp.
Một cơ quan quản lý đầu tư nước ngoài thế hệ mới có đầy đủ thẩm quyền, chức năng, cơ cấu và ngân sách.
Nhằm bảo đảm thực hiện hiệu quả chiến lược thu hút FDI thế hệ mới.